Huyện Trạm Tấu đang phải gánh chịu thiệt hại nặng nề nhất tỉnh Yên Bái.
Sạt lở đất đá chia cắt hàng chục điểm tại tỉnh lộ 174 từ Nghĩa Lộ lên Trạm Tấu đã ngăn cản con đường cứu hộ đến với địa phương này.
Tuy nhiên hiện tại, chính quyền địa phương đã chủ động chỉ đạo các lực lượng tại chỗ, hướng dẫn, hỗ trợ nhân dân huyện Trạm Tấu tích cực khắc phục hậu quả.
Xã Hát Lừu là xã bị thiệt hại nặng nề nhất huyện Trạm Tấu.
Đến nay, xã có 9 người chết và mất tích, toàn bộ diện tích hoa màu của người dân đang đến mùa thu hoạch bị vùi lấp. Đây là một trận lũ lịch sử, có thể nói là 100 năm mới có lần, bởi vì tôi là người xứ sở ở đây.
Nhưng mà tôi chưa thấy bao giờ có một cái trận lũ như thế này. Trận lũ là trận lũ lịch sử. Mà từ khi có cái xã Liều rồi bây giờ cho đến nay là chưa có bao giờ mà trận lũ mà là chết mất 8 người. Nó chết mất 8 người mà nhà mất 5 cái nhà. Như thế là một trận lũ kinh khủng.
Ban chỉ huy quân sự huyện Trạm Tấu cùng các chiến sĩ cán bộ công an huyện đã chia nhỏ lực lượng để bảo đảm nơi nào cũng có thể ứng cứu cho người dân.
Cơ động ở nhiều điểm, tìm kiếm nạn nhân mất tích dọc hai bên bờ suối, săn gạt nền nhà, nền đường, bảo đảm giao thông đi lại.
Huyện Trạm Tấu đang nỗ lực hết mình để khắc phục hậu quả bão lũ với phương châm bảo đảm tính mạng và tài sản của nhân dân lên hàng đầu.
Đoàn công tác của huyện về tới từng hộ dân, hỗ trợ ban đầu gia đình mỗi nạn nhân bị thiệt mạng 10 triệu đồng.
Huyện cũng hỗ trợ 11 nhà sập hoàn toàn, mỗi hộ 6,2 triệu đồng, trong đó 5 triệu đồng tiền mặt, 50 kg gạo và đồ dùng sinh hoạt khác.
Đã huy động các lực lượng đến giúp dân vừa di chuyển đồ đạc nhà cửa những nơi có nguy cơ sạt lở cao.
Vừa giúp dân tìm kiếm những người mất tích.
Và cho đến ngày hôm nay thì đã huy động lực lượng tất cả.
Các cán bộ công chức của toàn huyện và lực lượng dân quân của xã Lều thị trấn đến các thôn Vũng Tàu H1, H2.
Để giúp dân di chuyển nhà cửa và giúp dân mai táng những người bị thiệt mạng trong quá trình mưa lũ.
Trên địa bàn huyện Trạm Tấu hiện nay, thời tiết vẫn diễn biến phức tạp.
Các ngành chức năng đang huy động tối đa lực lượng săn gạt đất đá, bảo đảm thông tuyến 174 trong thời gian sớm nhất.
Có như vậy, công tác khắc phục hậu quả thiên tai mới thuận lợi và đạt hiệu quả cao nhất.